Tại Phú Thọ, đoàn công tác số 2 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ và một số cơ quan đơn vị của tỉnh.
Kiểm tra, giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế.
Nghiêm trọng, phức tạp, được dư luận và xã hội quan tâm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm đã nêu rõ mục đích, yêu cầu của chương trình kiểm tra giám sát lần này.
Theo đó, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng sẽ tiến hành kiểm tra.
Giám sát các nội dung liên quan đến đầu tư xây dựng cơ bản, chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Nghị quyết 30A của Chính phủ về chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh bền vững, chương trình 135 của Chính phủ.
Về phát triển kinh tế xã hội các xã đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Đồng chí Tô Lâm nhấn mạnh, Phú Thọ tuy không phải là địa phương để xảy ra các vụ việc tham nhũng nghiêm trọng.
Nhưng thông qua công tác kiểm tra giám sát sẽ giúp cấp ủy địa phương nhìn nhận rõ hơn về tình hình.
Về kết quả công tác lãnh đạo chỉ đạo trong công tác phòng chống tham nhũng.
Đặc biệt là những hạn chế cần rút kinh nghiệm, những khó khăn vướng mắc cần tập trung tháo gỡ giải quyết.
Đoàn công tác sẽ ghi nhận, tiếp thu những kiến nghị đề xuất từ thực tiễn của địa phương.
Để tổng hợp báo cáo đề xuất Ban Chỉ đạo Trung ương chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng ngày càng hiệu quả hơn.
Nhân dịp này, đồng chí Tô Lâm đã trao tặng 1 tỷ đồng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an.
Cho quỹ vì người nghèo tỉnh Phú Thọ.